Thường xuyên cho vay với lãi suất cao từ 3.000 đến 6.000 đồng một triệu một ngày. Trong đó, Lê Thị Hương là vợ của Vân trực tiếp đứng ra giao dịch, điều hành việc cho vay và thu hồi nợ. Trường hợp người vay nợ không trả, vợ chồng Vân, Hương sẽ cho đàn em đến nhà uy hiếp, đe dọa và ném chất bẩn. Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu, sổ sách liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ một lượng ma túy tổng hợp, 24 xe máy, 12 điện thoại di động, 52 viên đạn các loại và nhiều dao, kiếm, công cụ hỗ trợ.
Bước đầu, cơ quan công an xác định từ năm 2016 đến khi bị bắt, vợ chồng Trịnh Anh Vân và Lê Thị Hương đã cho gần 200 người vay với lãi suất cao.
Tổng số tiền mà cặp vợ chồng này đã cho vay là khoảng hơn 3,2 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Lê Thị Hương để điều tra về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời khởi tố bị can đối với Trịnh Anh Vân về hành vi cố ý gây thương tích.
Gây gổ rồi lấy chiếc xe máy dựng gần nhà bảo vệ bất chấp sự ngăn cản của bảo vệ công ty.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Tuấn và Nguyễn Viết Huy cùng chú huyện Đô Lương đã bị công an huyện Đô Lương, Nghệ An bắt giữ về.

Sự việc xảy ra, bà Lục đã trình báo lên cơ quan công an. Đến ngày 24 tháng 10 năm 2019, hai đối tượng đã bị bắt và bị tạm giữ. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đô Lương mở rộng điều tra, làm rõ hành vi các đối tượng.
Thưa quý vị, mong muốn kiếm được nhiều tiền, ổn định cuộc sống và định cư ở đất nước phát triển là niềm mơ ước của nhiều người. Và lợi dụng điều này, các đối tượng đã lừa đảo, tổ chức trốn đi nước ngoài và ở lại nước ngoài trái phép, khiến cho nhiều người bị lừa.
Mất một khoản tiền rất lớn nhưng lại không đạt được mục đích của mình. Ổ nhóm lừa đảo này vừa bị công an Thừa Thiên Huế triệt phá, khởi tố 3 đối tượng với cùng tội danh tổ chức người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Biết gia đình một người dân ở xã Vinh An, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế có nguyện vọng cho con trai đi định cư ở Mỹ, một nhóm đối tượng lừa đảo đã tìm đến, dụ dỗ, thuyết phục với những viễn cảnh đẹp đẽ, thuận lợi bằng cách đi du lịch đến những nước giáp biên giới với Mỹ.
Rồi vượt biên bất hợp pháp để vào Mỹ định cư. Tưởng sẽ dễ dàng nên vợ chồng ông bà đã liều mình vay mượn hàng chục nghìn đô la Mỹ để đóng tiền cho con trai đi, nhưng cuối cùng lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Tiền mức trắng luôn là đưa cho họ và con phải đi cả về chỉ là tổng cộng là 36.500, chỉ là 36.500 mấy chục, đó là tất nhiên là tính ra là cũng 800 triệu, gần 860 triệu.
Theo cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế, đến nay đã xác định được vụ tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài này có 4 nạn nhân, mỗi người ít nhất đã đóng cho các đối tượng 21.000 đô la Mỹ.
Để chiếm đoạt được một khoản tiền rất lớn như vậy, các đối tượng đã có những phương thức thủ đoạn dễ thuyết phục.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, một số người dân lợi dụng việc là đi du lịch các nước nhằm là tìm cách trốn qua.
Mỹ hoặc là một số nước thuộc châu Âu bằng cách là đi đến Mexico hoặc là Panama, sau đó tìm cách là vào nước Mỹ.
Và do những người này đều có là người thân sinh sống ở Mỹ nên là tìm cách là phạm tội nhỏ rồi là sẽ thuê luật sư bảo lãnh ra và sau đó là sẽ được tìm cách định cư lâu dài ở Mỹ.
Sau khi nhận thông tin tố giác và tiến hành điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố ba bị can gồm Bùi Thị Thu Hồng, sinh năm 1985, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ tư vấn đào tạo Hoàng Phát, có trụ sở tại quận 12, tp hcm.
Nguyễn Khắc Trọng, chồng của Hồng, sinh năm 1987, trú tại Tân Phú, Ea Tó, Krông Năng, Đắk Lắk và Nguyễn Văn Trương, sinh năm 1987, trú tại xã Vinh An, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế, với cùng tội danh tổ chức người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Việc ra nước ngoài định cư, góp phần hỗ trợ gia đình, quê hương phát triển kinh tế là điều tốt đẹp. Tuy nhiên, cần hiểu biết pháp luật và đi bằng những con đường hợp pháp, tránh để kẻ xấu lợi dụng, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Chiều nay, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Ba Đình, Hà Nội đã tống đạt bản cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Thế Hiệp, tức Hiệp Khùng, trong vụ cháy nhà trọ gần Bệnh viện Nhi xảy ra cách đây hơn một năm.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Ba Đình đã quyết định truy tố bị can Nguyễn Thế Hiệp, chú tổ 15, cụm 5, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bị can Nguyễn Thế Hiệp được áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo cáo trạng, ông Nguyễn Thế Hiệp kinh doanh cho thuê nhà trọ tại khu vực ngách tập thể cơ khí C70, ngõ 879 Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Trong quá trình kinh doanh, ông Hiệp không xin phép các cơ quan chức năng có thẩm quyền mà tự ý cơi nới, mở rộng nhà trọ bằng cách dựng khung sắt, sau đó làm sàn và vách ngăn phòng bằng các vật liệu gỗ dán, tôn xốp, tự ý lắp đặt hệ thống điện không đồng bộ, tự ý câu dẫn điện từ nhà này qua nhà khác để sử dụng, không trang bị đầy đủ các bình chữa cháy và các tiêu lệnh chữa cháy tại các nhà trọ và các nhà trọ này không có lối thoát hiểm đúng quy định.
Các vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy trên đã dẫn đến các hậu quả nghiêm trọng khi xảy ra vụ cháy vào khoảng 17 h ngày 17 tháng 9 năm 2018, khiến hai người tử vong. Về tài sản, vụ cháy đã gây thiệt hại gần 1,9 tỷ đồng.
Rất may là vụ tai nạn không gây thương vong về người.
Tuy nhiên, trong lúc vượt thì gặp người điều khiển đi xe máy chạy ngược chiều nên thắng gấp. Lúc này xe đầu kéo cũng đang chuyển làn, không kịp xử lý nên đã tông thẳng vào đuôi xe. Cùng lúc đó, xe khách 16 chỗ cũng tông thẳng vào đuôi xe đầu kéo.

Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu nhận định dù đã được Quốc hội đồng ý về chủ trương và với số vốn đầu tư giai đoạn 1 là khoảng 4,8 tỷ đô la Mỹ, tương đương với khoảng 111.000 tỷ đồng.
Giai đoạn 1 dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành có quy mô rất lớn. Nhiều ý kiến nhận định việc xây dựng dự án này là hết sức cần thiết, phục vụ hiệu quả hơn cho nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói riêng và cả nước nói chung.
nhiều ý kiến nhận định việc xây dựng dự án này là hết sức cần thiết phục vụ hiệu quả hơn cho nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội
Đồng tình với các ý kiến về sự cần thiết và các phương án triển khai giai đoạn 1 dự án, nhiều đại biểu cũng đề nghị với hình thức đầu tư theo phương án chính phủ trình cần có quy định cụ thể trong nghị quyết về việc không bảo lãnh của chính phủ, đồng thời công khai minh bạch quá trình thực hiện dự án trong nghị quyết để công tác giám sát thực sự hiệu quả.

Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An đã thông báo một số nét khái quát về địa lý, văn hóa, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Nhất là công tác phòng cháy chữa cháy còn gặp nhiều khó khăn vì thời tiết cũng như trang thiết bị phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Với khí hậu khắc nghiệt, thường xuyên có nắng nóng cao độ, hanh khô kéo dài, nên tỉnh Nghệ An trong thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ cháy gây thiệt hại nặng nề về con người cũng như tài sản.
Công an tỉnh Nghệ An mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, giúp đỡ, hợp tác của tỉnh Gyeonggi, Hàn Quốc trong thời gian tới.
Về phía tỉnh Gyeonggi, ông Kim Dan-soo cho biết sẽ tiếp tục quan tâm giúp đỡ lực lượng phòng cháy chữa cháy của Công an Nghệ An trong quá trình đào tạo nhân lực cũng như kỹ năng vận hành, sử dụng các thiết bị phòng cháy chữa cháy do Hàn Quốc sản xuất.
Dịp này, tỉnh Gyeonggi sẽ tặng 3 xe ô tô phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy cho Công an tỉnh Nghệ An.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức họp báo giới thiệu thông tin các hoạt động thiết thực kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào 30 tháng 10 năm 1949, 30 tháng 10 năm 2019.
Tại họp báo, lãnh đạo Cục Tuyên huấn, đại diện các đơn vị chức năng có liên quan đã thông tin việc triển khai, tổ chức các hoạt động kỷ niệm cụ thể, tuyên truyền sâu rộng cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Hiểu sâu sắc về quá trình ra đời, xây dựng, chiến đấu và phát triển của quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào, những đóng góp to lớn đối với cách mạng Lào.
Qua đó nhằm tăng cường giáo dục, cổ vũ, động viên cán bộ chiến sĩ, nhân dân phát huy truyền thống yêu nước, thi đua giành những thành tựu mới trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời vun đắp tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai quân đội và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Bên cạnh đó, các hoạt động thăm hỏi, tặng quà, tri ân gia đình chính sách có thân nhân là liệt sĩ thuộc quân tình nguyện cũng đã được tổ chức thiết thực tại các địa phương.